Thông tin về cơn bão số 12, vào hồi 7 giờ sáng nay ngày 9 tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 13 độ Vĩ Bắc, 113,8 độ Kinh Đông.
Cách bờ biển các tỉnh từ Bình Định đến Ninh Thuận khoảng 450 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Dự báo trong 12 giờ tới bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 20 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 19 h ngày chín tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 12,8 độ Vĩ Bắc, 111,5 độ Kinh Đông.
Cách bờ biển các tỉnh từ Bình Định đến Ninh Thuận khoảng 230 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, tức là từ 75 đến 90 km một giờ, giật cấp 11.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 12 kết hợp với không khí lạnh nên từ chiều ngày hôm nay đến ngày 12 tháng 11.
Ở các tỉnh từ Quảng Trị đến phía Bắc Khánh Hòa có mưa to đến rất to, với lượng mưa phổ biến là từ 200 đến 400 mm một đợt.
Có nơi trên 400 mm, Quảng Bình, phía Nam Khánh Hòa và khu vực Tây Nguyên có lượng mưa phổ biến.
Từ 100 đến 200 mm một đợt, cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do bão cấp 3.